Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, tích cực, sáng nay, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6 đã họp phiên bế mạc và ra mắt Ban chấp hành Trung ương Hội khóa 6 nhiệm kỳ 2017-2020.
Trong phiên bế mạc của đại hội, các đại biểu đã đóng góp nhiều ý kiến có giá trị nhằm đổi mới nội dung, phương thức và nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các cấp hội cựu chiến binh trên cả nước.
Trong đó đề xuất nhiều giải pháp khắc phục những tồn tại trong hoạt động của hội.
Sau khi biểu quyết thông qua nội dung bổ sung sửa đổi điều lệ hội, Ban Chấp hành Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam khóa 6 đã ra mắt đại hội.
Gồm 98 đồng chí, Thượng tướng Nguyễn Văn Được tiếp tục được tín nhiệm bầu giữ chức Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam khóa 6, nhiệm kỳ 2000.
Đại hội đại biểu Hội Cựu chiến binh Việt Nam khóa 6 đã thành công tốt đẹp, hứa hẹn sẽ có nhiều bước phát triển mạnh mẽ, vững chắc để tiếp tục phát huy những đóng góp quan trọng của hơn 2,9 triệu.